Tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương đã diễn ra lễ trao tặng trợ cấp học phí cho các học sinh nghèo vượt khó trên địa bàn huyện.
Ngoài việc trao hỗ trợ học phí, Hội Từ tế Đài Loan đã có những hoạt động tuyên truyền giáo dục cho các em về lễ.
Nghĩa với thầy cô giáo, ý thức bảo vệ môi trường, những tấm gương vượt khó hiếu học đầy xúc động.
Từ đó giúp các em học được những bài học về nhân cách.
Nhân dịp này, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị tỉnh Hải Dương kết hợp với Hội Từ tế Đài Loan.
Đã trao tặng 111 suất trợ cấp học phí cho các em học sinh nghèo vượt khó trên địa bàn huyện Thanh Hà.
Mỗi suất trị giá 900.000 đồng, tổng mức hỗ trợ học phí là gần 100 triệu đồng.
Đây là năm thứ ba Hội Tử tế Đài Loan hỗ trợ học phí cho học sinh nghèo tại Hải Dương.